Xin kính chào quý vị và các bạn, mở đầu là những thông tin mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
Vào chiều ngày 27 tháng 4, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã tuyên án phúc thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần.
Của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son bị tuyên y án trung thân.
Hội đồng xét xử nhận định vào năm 2015, Mobifone thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình.
Theo hình thức đầu tư vốn nhà nước mua 95% cổ phần của AVG với số tiền là 8.900 tỷ đồng.
Dự án nhóm A thẩm quyền của Thủ tướng Chính phủ quyết định chủ trương đầu tư.
Bộ Thông tin và Truyền thông là cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước tại Mobifone.
Có trách nhiệm chỉ đạo Mobifone trong quá trình thực hiện dự án, quyết định phê duyệt dự án đầu tư.
Khi có quyết định chủ trương đầu tư của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình của Mobifone.
Các bị cáo ở mỗi vị trí vai trò khác nhau tại Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Công ty thẩm định giá Amac đã có những hành vi vi phạm pháp luật gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Tài sản của nhà nước với tổng giá trị thiệt hại hơn 6.590 tỷ đồng.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Nguyễn Bắc Son hình phạt tù trung thân.
Về tội nhận hối lộ, 16 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công.
Gây hậu quả nghiêm trọng. Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Nguyễn Bắc Son là tù chung thân.
Bị cáo Lê Nam Trà, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Mobifone nhận mức án 4 năm tù, giảm 3 năm so với án sơ thẩm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và giữ nguyên mức hình phạt 16 năm tù.
Về tội nhận hối lộ, tổng hợp hình phạt là 20 năm tù. Các bị cáo khác trong vụ án này đều được giảm nhẹ hình phạt.
Hoặc cho hưởng án treo.
Ngày hôm nay, theo thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị đã tiến hành khởi tố bị can.
Đối với 10 cán bộ tại Sở Y tế Đắk Lắk, trong đó có 6 bị can bị bắt tạm giam 3 tháng và 4 bị can cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các bị can này đều bị khởi tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, 6 bị can bị bắt tạm giam 3 tháng, gồm Doãn Hữu Long, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Y tế.
Nguyễn Hữu Huyên, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ Y, Sở Y tế Đắk Lắk, Nguyễn Đình Quân, Chánh thanh tra Sở Y tế.
Nguyên Phó trưởng phòng nghiệp vụ Y, Sở Y tế Đắk Lắk, Nguyễn Đình Diệm, Phó trưởng phòng nghiệp vụ Dược, Sở Y tế Đắk Lắk.
Lê Thị Thanh Bình, trưởng khoa dược Bệnh viện Đa khoa huyện Eka. Nguyễn Sĩ, kế toán Bệnh viện Đa khoa huyện Eka.
Các bị can bị áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú gồm Tô Thị Hà là nguyên kế toán Bệnh viện Đa khoa huyện Lắc.
Lê Na Tơ, phụ trách khoa dược, Bệnh viện Đa khoa huyện Lắc, Mai Xuân Vinh, khoa dược, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Và Nguyễn Xuân Hải, nguyên nhân viên phòng nghiệp vụ dược Sở Y tế Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong quá trình tổ chức thực hiện đấu thầu các mặt hàng thuộc gói thầu thuốc năm 2014 2015.
Các bị can nói trên đã thông đồng phê duyệt trúng thầu các mặt hàng thuốc sai tiêu chuẩn.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước với số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.
Liên quan đến hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Trung Hoàng Trương.
Sinh năm 1977, trú tại quận Ninh Kiều, 1 năm 6 tháng tù đối với hành vi trên.
Qua công tác nắm bắt tình hình vào ngày 15 tháng 9 năm 2019, lực lượng an ninh công an quận Ninh Kiều phát hiện tài khoản Facebook.
Trương May Mắn do Trương quản lý, chia sẻ nhiều bài viết có nội dung chống phá Đảng, nhà nước, bôi nhọ lãnh đạo trung ương và địa phương.
Đi ngược với đường lối chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Ngày 1 tháng 10 năm 2019 đến ngày 16 tháng 1 năm 2020, cơ quan chức năng đã kiểm tra và phát hiện gần 60 bài viết.
Có nội dung chống phá chế độ, truyền bá tư tưởng phản động.
Mang tính chất xuyên tạc, làm mất uy tín của cơ quan nhà nước.
Cụ thể là bài viết về sự việc chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Trương đã đăng tải những thông tin xuyên tạc, xúc phạm đối với lực lượng vũ trang trong thi hành công vụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Trương tại quận Ninh Kiều, công an thu giữ nhiều phương tiện điện tử.
Thiết bị lưu trữ điện thoại liên quan.
Tại phiên tòa, Trương thừa nhận thường xuyên dùng điện thoại di động truy cập Facebook xem các thông tin không rõ nguồn đăng tải.
Không kiểm chứng tính xác thực của các bài viết và chia sẻ trên các trang cá nhân.
Cũng trong ngày 27 tháng 4 tại Bình Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng là nghi can trong vụ nổ súng bắn người xảy ra vào ngày 28 tháng 3.
Tại một quán cà phê thuộc khu phố 4, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Để điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Ngô Hồng Ngọc, Võ Tấn Tài, Phạm Trần Đình Lâm đều trú tại tỉnh Bình Dương.
Và Nguyễn Đoàn Anh Khoa, chú tại huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Theo điều tra vào ngày 28 tháng 3, Ngọc xảy ra mâu thuẫn với anh Hoàng Ngọc Sơn Lâm là quản lý một kho hàng.
Tại phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Dù đã được nhiều người can ngăn nhưng vẫn bực tức trong lòng nên Ngọc đã gọi điện thoại cho các đối tượng còn lại.
Để tìm đánh anh Lâm.
Vào sáng cùng ngày, khi biết anh Lâm cùng vợ và nhóm bạn đang uống nước tại quán cà phê thuộc khu phố 4, phường Phú Hòa.
Võ Tấn Tài đã mang theo một khẩu súng bắn đạn cao su rồi đi đến khu vực bàn của anh Lâm và bạn đang ngồi.
Rồi rút súng bắn nhiều phát khiến anh Lâm bị thương nhẹ.
Còn tại Bắc Ninh vừa xuất hiện 12 đối tượng tụ tập sử dụng ma túy tại quán karaoke.
12 đối tượng này đã bị lực lượng công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh phát hiện và xử phạt vào dạng sáng ngày 27 tháng 4.
Vào thời điểm trên, công an huyện Thuận Thành đã kiểm tra và phát hiện bắt quả tang 13 thanh niên tụ tập hát hò tại quán karaoke Phương Đông.
Ở thị trấn Hồ do Hoàng Minh Khương, 23 tuổi, ở xã Trạm Lộ làm chủ.
Qua kiểm tra nhanh có 12 thanh niên dương tính với ma túy.
Chủ quán khai nhận để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Khương đóng cửa quán, tắt biển hiệu, lắp camera quan sát xung quanh và chỉ mở cửa phục vụ khách quen.
Khách đến hát sẽ gửi xe cách quán karaoke khoảng 100 mét rồi đi bộ vào trong.
Công an huyện Thuận Thành đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với Hoàng Minh Khương về hành vi vi phạm.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Xử phạt hành chính 13 thanh niên tụ tập hát karaoke về hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Đối với người tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Trên mười ba thanh niên dương tính ma túy bị xử phạt hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Nghi Lộc, Nghệ An vừa chủ trì phối hợp với công an xã Vĩnh Thành, Yên Thành.
Bắt giữ Nguyễn Đình Tuấn sinh năm 1993, trú tại Phúc Vĩnh, xã Vĩnh Thành, huyện Yên Thành.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thu giữ hai thẻ ATM, hai điện thoại di động và số tiền hơn 15 triệu đồng.
Và các tài liệu vật chứng khác mà đối tượng dùng để thực hiện hành vi của mình.
Bước đầu tại cơ quan điều tra, Nguyễn Đình Tuấn khai nhận từ tháng 9 năm 2019 đến nay.
Đã thực hiện thành công trên
Vụ lừa đảo bán sim điện thoại số đẹp và khẩu trang.
Đối tượng khai nhận đã dùng hai tài khoản giả mạo để lừa đảo bán hàng online.
Đặc biệt trong giai đoạn vừa qua, lợi dụng dịch Covid-19, Tuấn đã lừa đảo, giao bán khẩu trang với giá rẻ. Ngoài ra còn lừa nhiều không? Trình bày cho hết.
Khi có khách đặt mua thì đối tượng yêu cầu chuyển tiền đặt cọc trước là 2 triệu đồng, nhiều nhất là 20 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền thì đối tượng khóa Facebook, chặn tài khoản của bị hại, xóa tin nhắn và không gửi hàng theo yêu cầu.
Bằng hình thức trên, Nguyễn Đình Tuấn đã lừa đảo của nhiều người với số tiền trên 200 triệu đồng.
Tại Hà Nội, hơn 5 tấn kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị đội 4 phòng cảnh sát môi trường.
Phối hợp với đội 15 Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện thu giữ.
Đây là thành tích trong đợt giao quân phòng ngừa và xử lý tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Và hưởng ứng tháng hành động an toàn thực phẩm của Công an tp Hà Nội.
Toàn bộ số bánh kẹo này được chở trên xe tải có biển kiểm soát 29H26752.
Lái xe là Đỗ Như Lợi không xuất trình được bất kỳ hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc số hàng hóa này.
Và cho biết được thuê chở hàng từ Lào Cai về Hà Nội giao cho khách. Chuyến hàng này thì mình được thuê chở là từ cửa khẩu Kim Thành, Lào Cai. Đấy thì là chủ hàng cũng chỉ biết là cho số điện thoại là cứ về giữa Hà Nội này người ta cho số điện thoại để giả hàng thôi. Nói chung mình bên chở thuê thì nó khó khăn.
100% số bánh kẹo đều in chữ nước ngoài, trên bao bì có ghi ngày sản xuất nhưng không có hạn và cũng không có nhà sản xuất, không có kiểm định chất lượng.
Sau cái thời gian mà giãn cách xã hội, các phương tiện tỉnh ngoài được phép vận chuyển hàng hóa vào Hà Nội là thời điểm các đối tượng có hành vi gian lận thương mại đưa hàng hóa vào nội địa.
Hành vi này ảnh hưởng trực tiếp tới thị trường và quan trọng nhất là ảnh hưởng tới sức khỏe.
Người tiêu dùng. Các đối tượng thường vận chuyển vào ban đêm, đi với tốc độ rất là nhanh để qua mắt các lực lượng chức năng.
Theo lực lượng chức năng, số hàng hóa này chủ yếu giao cho các đầu nậu bán đại lý và bán tại các cổng trường học.
Đây là một hành vi hết sức nguy hiểm, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe con người.
Mặt hàng này thì là cũng thông thường là được sử dụng, cái đối tượng là học sinh, trẻ nhỏ.
Đấy. Nên là cái này là.
Vẫn được tiêu thụ nên là chỉ có khuyến cáo là trong cái việc lựa chọn thì mình cũng sẽ phải lựa chọn những cái nó ghi rõ.
Ví dụ như có tem phụ hay có nhà sản xuất hay có nhà nhập khẩu và cái công bố chất lượng rõ ràng.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tăng cường công tác kiểm tra, giám sát và xử lý.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lưu Khắc Kiệt, sinh năm 1976, về tội hiếp dâm trẻ em.
Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm, cách 3 cm sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội hiếp dâm trẻ em và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Khánh Hòa là đối tượng Thái Thanh Thắng, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại 35/16 Sinh Trung, phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi gồ, gãy và có nốt ruồi ngay đuôi lông mày phải.
Còn về tội chứa mại dâm, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Thị Hoa, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 66 đường số 2, kho cảng Bình Tân, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng cao 1m56, sống mũi hơi lõm và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.